Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều chuyên gia, các nhà khoa học đã cùng tham gia tọa đàm về chủ đề.
Thực trạng vay tín dụng của công nhân tại các tỉnh thành phía Nam.
Từ khảo sát thực tế đối với công nhân tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Hậu Giang, An Giang, Bình Thuận.
Lâm Đồng và Thành phố Hồ Chí Minh, các nhà nghiên cứu cho biết có khoảng 98,7% công nhân thường sử dụng nguồn vốn vay.
Từ ngân hàng, các tổ chức khác cho các khoản chi tiêu đời sống.
Tuy nhiên, họ thường chọn vay từ các tổ chức cá nhân khác, dù lãi suất cao hơn tổ chức tín dụng.
Nhưng thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh.
Ngược lại, tại các tổ chức tín dụng thủ tục nhiều, cần tài sản thế chấp, giải ngân chậm.
Và không có thời gian đi làm hồ sơ do phải đến trực tiếp ngân hàng nhiều lần.
Từ thực tiễn trên, các chuyên gia nhà khoa học đề xuất một số giải pháp để hạn chế tình trạng vay tín dụng đen.
Trong công nhân như thay đổi phương thức tiếp cận với những người dân có nhu cầu tín dụng.
Sử dụng công nghệ trong việc hỗ trợ cho vay, tuyên truyền để người dân nhận thức được tác động từ việc vay tín dụng lãi suất cao.